Bệnh viện Ung Bướu Tp Hcm đã tổ chức chương trình Xuân yêu thương.
Dành riêng cho bệnh nhi ung thư đang điều trị tại bệnh viện.
Với mong muốn là đem đến cho bệnh nhi đang điều trị bệnh niềm vui trong những ngày sắp Tết.
Đây là lần thứ hai Ngày hội Xuân Yêu Thương được bệnh viện và nhóm thiện nguyện.
Những người làm báo và doanh nghiệp tp hcm tổ chức.
Ngày hội năm nay thu hút hơn 300 khách du xuân, vốn là phụ huynh cùng các bệnh nhi.
Đang điều trị nội trú ở bệnh viện, quanh năm nằm viện, đối diện với những cơn đau triền miên.
Ngày hội là dịp để các em có được những phút giây thư giãn.
Một số bé không đủ sức khỏe để đi, phải nhờ mẹ cõng, nhưng gương mặt vẫn tỏ rõ niềm vui.
Đại diện nhóm thiện nguyện cho biết, ngoài các gian hàng phục vụ các bé.
Có tổng cộng 250 phần quà đã được các nhà hảo tâm trao cho các bé.
Được biết trong dịp Tết Nguyên đán, ngoài số ít bệnh nhi khỏe mạnh được cho về nhà đón Tết.
Còn lại những bé bệnh nặng sẽ phải ăn Tết luôn ở bệnh viện.